Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ 5 nghi can trong đường dây lừa đảo xuyên quốc gia do các đối tượng người Đài Loan, Trung Quốc cầm đầu.
Năm nghi can bị bắt gồm Lưu Vĩ Quần, 34 tuổi, quốc tịch Đài Loan, Dương Thị Nguyệt, 33 tuổi, vợ của Quần, Nguyễn Văn Mộng, 36 tuổi, Huỳnh Hoài Minh, 34 tuổi và Lê Nguyễn Kiều Xuân, 30 tuổi, cùng trú tại Bạc Liêu.
Với chiêu thức gọi điện thoại tới máy bàn của gia đình các con mồi và xưng danh là công an xác minh thông tin.
Chúng thông báo họ có liên quan đến một đường dây buôn bán ma túy hoặc rửa tiền, cần phải chuyển tiền trong tài khoản cho cơ quan điều tra để phong tỏa xác minh trong 24 giờ.
Do hoảng sợ, nhiều người đã khai báo số tiền trong tài khoản của gia đình mình và chuyển cho chúng rồi bị chiếm đoạt.
Đối tượng Lưu Vĩ Quân được xác định là tên cầm đầu, cùng nhiều tên đầu sỏ khác điều hành từ Đài Loan và Trung Quốc.
Các đối tượng còn lại có vai trò hỗ trợ và bán thẻ ATM cá nhân cho Quần để rút tiền, thực hiện hành vi lừa đảo.